Sáng nay 18 tháng 11, các đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Trước tình trạng gia tăng quy mô loại hình tần suất và diễn biến bất thường của thiên tai, thiệt hại do thiên tai ngày càng lớn, vì vậy cần thiết phải sửa đổi luật phòng chống thiên tai và luật đê điều hiện hành.
Qua thảo luận cho ý kiến về việc thành lập quỹ phòng chống thiên tai ở Trung ương, nhiều ý kiến tán thành việc này vì cho rằng đây là đầu mối quan trọng để tiếp nhận và sử dụng các nguồn hỗ trợ của các tổ chức quốc tế cho phòng chống thiên tai ở Việt Nam, điều phối nguồn quỹ phòng chống thiên tai cấp tỉnh.
Tuy nhiên, các ý kiến cũng đề nghị việc sử dụng quỹ phải bảo đảm công khai minh bạch, hiệu quả và đúng mục đích.
Cho rằng ngoài các loại quỹ thì luật cần có quy định để huy động sức dân trong việc phòng chống thiên tai.
Cơ chế huy động cái sức dân, mỗi người góp một cái gì đó chứ không thể dựa hết vào ngân sách.
Ở trong này thì có nói các cái loại quỹ khác nhau, thì trong đó có một các cái loại quỹ khác thì là chỉ nói chung chung thôi.
Nếu được chúng ta thiết kế luôn là các cái quỹ đóng góp của xã hội, đóng góp phòng chống ấy.
Các đại biểu mong muốn việc sử dụng bổ.
Dự án luật lần này sẽ nâng cao sức chống chịu của nền kinh tế.
Giảm thiểu rủi ro thiên tai, bảo đảm tính chủ động trong phòng chống thiên tai.
Tận dụng tối đa nguồn lực hỗ trợ của các chính phủ, cộng đồng quốc tế cho công tác phòng chống thiên tai ở Việt Nam.